Nhằm thúc đẩy và hỗ trợ khôi phục hoạt động kinh doanh du lịch trong trạng thái bình thường mới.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
Người dân tại Đà Nẵng, Huế và Quảng Nam sẽ được tận hưởng trải nghiệm nghỉ dưỡng đẳng cấp.
Tại các khách sạn resort 5 sao của ba tỉnh thành phố với giá chỉ từ 690 đồng.
Trải nghiệm các dịch vụ chăm sóc sức khỏe, tinh hoa ẩm thực tại các nhà hàng sang trọng.
Với mức giá ưu đãi. Đặc biệt từ nay đến hết tháng 12 năm 2020.
Vào dịp Tết Dương lịch sẽ có nhiều gói trải nghiệm rất hấp dẫn.
Tại các khu nghỉ dưỡng biển cao cấp, khách sạn 5 sao.
Tại Huế sẽ giảm giá 50% giá vé tại các điểm di tích thuộc quần thể di tích Cố đô Huế.
Đến hết năm 2020 và giảm 100% vé tham quan đến hết tháng 6 năm 2021.
Ngoài ra, các chương trình khuyến mãi của hơn 200 doanh nghiệp du lịch.
Tại các địa phương sẽ giảm giá sâu từ 20 đến 40%.